Dưới sự điều hành của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Quốc hội tiếp tục chất vấn và trả lời chất vấn nhóm vấn đề thứ tư liên quan đến lĩnh vực văn hóa, thể thao và du lịch.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện tiếp tục trả lời các chất vấn của đại biểu Quốc hội nêu trong phiên họp chiều qua.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và các bộ trưởng tham gia trả lời chất vấn và giải trình làm rõ thêm những nội dung thuộc nhóm vấn đề này.
Trước vấn đề về có hay không việc kinh doanh tôn giáo được nhiều đại biểu Quốc hội chất vấn, đại biểu Quốc hội Hòa thượng Thích Bảo Nghiêm, Phó Chủ tịch Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam nêu rõ.
Tất cả các chùa trên phạm vi cả nước đều do Giáo hội Phật giáo Việt Nam và Giáo hội Phật giáo địa phương cùng nhân dân xây dựng và quản lý, không có chùa nào nằm ngoài hệ thống này.
Trọng báo cáo trước Quốc hội, các vị đại biểu Quốc hội và cử tri cả nước rằng.
Tất cả các chùa trên phạm vi cả nước đều do Giáo hội Phật giáo Việt Nam và Giáo hội Phật giáo các địa phương cùng nhân dân xây dựng và quản lý. Không có chùa nào nằm ngoài hệ thống này.
Đặc biệt khẳng định không có bất kỳ một chùa nào có sự góp vốn, đầu tư xây dựng từ những cá nhân, công chức, tập thể với mục đích kinh doanh mà đại biểu nêu dưới một cụm từ rất mới, rất lạ, đó là BOT.
Tham gia giải trình rõ hơn về vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân cho biết, theo quy định của pháp luật, hiến chương của Hội Phật giáo Việt Nam thì không có hiện tượng kinh doanh tôn giáo.
Bộ Nội vụ chưa phát hiện hành vi kinh doanh chùa nhằm mục đích để trục lợi.
Tuy nhiên thì trong thời gian qua có một số cá nhân có lợi dụng vào cơ sở thừa tự Phật giáo, niềm tin của nhân dân, của Phật tử để hoạt động mê tín, dị đoan nhằm để trục lợi và gây bức xúc.
Trong cộng đồng xã hội. Có đại biểu cho rằng là một số cán bộ đã góp tiền để xây dựng chùa để kinh doanh.
Theo báo cáo của Ban Tôn giáo và Bộ Nội vụ nắm được thì đến nay chưa phát hiện cán bộ công chức nào mà có góp tiền để xây dựng chùa để kinh doanh trục lợi.
Tại phiên chất vấn, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng mê tín dị đoan là do thiếu hiểu biết nên cần chú trọng hơn tới giáo dục văn hóa để nâng cao dân trí.
Để người dân hiểu biết về những hành vi đúng với tín ngưỡng, truyền thống của dân tộc, giáo lý.
Những hành vi trước đây là đúng, nhưng bây giờ không còn phù hợp với thế giới văn minh.
Những điều này cần sự phân tích có tình, có lý của các nhà nghiên cứu tôn giáo, những người thực hành tôn giáo và đặc biệt là những người nghiên cứu văn hóa.